Thưa quý vị, Thủ tướng vừa ký quyết định lập tổ công tác giúp việc ban chỉ đạo đốc thúc tiến độ triển khai các dự án đường sắt đô thị ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác do Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà làm tổ trưởng, các tổ phó gồm các bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Xây dựng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thành.
Hồ Chí Minh và 9 ủy viên. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà là tổ trưởng tổ công tác giúp Thủ tướng Chính phủ điều phối, chỉ đạo triển khai thực hiện các dự án đường sắt đô thị Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đảm bảo tiến độ.
Tổ công tác thực hiện chức năng giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, đôn đốc, kiểm điểm các bộ ngành cơ quan có liên quan trong việc giải quyết những vấn đề quan trọng liên ngành.
Xử lý khó khăn vướng mắc, tháo gỡ cơ chế kịp thời nhằm bảo đảm tiến độ các dự án đường sắt đô thị triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác thường xuyên theo dõi, kiểm tra tình hình triển khai các dự án, kịp thời phát hiện những tồn tại vướng mắc, giải quyết hoặc báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.
Sau 2 năm triển khai thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng phục vụ thi công dự án cao tốc Bắc Nam.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Bình đã bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư nhà thầu thi công 95.
Tuy nhiên vẫn còn vướng mắc tại 6,15 km chưa thực hiện bàn giao đã làm ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện dự án.
Km chưa thể hoàn thành bàn giao mặt bằng, có 1,6 km tại huyện Quảng Trạch, 0,58 km tại huyện Bố Trạch và 3,77 km tại huyện Lệ Thủy.
Do vướng mắc trong xây dựng hoàn thành các khu tái định cư, khu nghĩa trang, di rời hạ tầng kỹ thuật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đề nghị các huyện, thị khẩn trương tập trung giải quyết dứt điểm các kiến nghị.
Khiếu nại của người dân. Đối với những vướng mắc còn lại như giá bồi thường, hỗ trợ, bố trí tái định cư, xử lý công trình xây dựng.
Hiện nay, các nhà thầu vẫn đang tập trung thực hiện 3K 4 kíp để hoàn thành các khu tái định cư, khu nghĩa địa.
Di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, đồng thời có phương án tạm cư cho người dân trong thời gian xây dựng.
Các nhà ở tái định cư để người dân sớm bàn giao mặt bằng phần còn lại cho chủ đầu tư, nhà thầu thi công dự án.
Ban quản lý khu kinh tế Hải Phòng phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự thành phố đã thành lập các đơn vị tự vệ.
Tại các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài FDI trong khu công nghiệp, khu kinh tế Đình Vũ Cát Hải.
Xây dựng nâng cao hiệu quả hoạt động của các lực lượng tự vệ trong các doanh nghiệp FDI sẽ giúp đỡ tháo gỡ khó khăn.
Tổ chức giáo dục chính trị, huấn luyện quân sự, luyện tập các phương án bảo vệ an toàn doanh nghiệp.
Giữ gìn an toàn chính trị địa bàn, tạo môi trường, điều kiện thuận lợi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Bên cạnh đó, thành phố Hải Phòng có chính sách hỗ trợ ngân sách, kinh phí xây dựng, duy trì hoạt động lực lượng tự vệ.
Bằng cách trừ ngay vào thuế phải nộp của từng doanh nghiệp, chỉ đạo các doanh nghiệp sử dụng linh hoạt lực lượng.
Ở khối bảo vệ, văn phòng, không lấy công nhân ở các dây chuyền sản xuất để không ảnh hưởng đến năng suất lao động.
Hướng dẫn doanh nghiệp xây dựng quy chế, kế hoạch hoạt động, bảo đảm kết hợp hài hòa giữa nghĩa vụ.
Và quyền lợi của cán bộ, chiến sĩ tự vệ với quyền lợi và nghĩa vụ của người lao động.
Qua đó góp phần tích cực vào việc bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình.
Ổn định cho các doanh nghiệp yên tâm sản xuất, phát triển kinh tế thành phố Hải Phòng.